Liên Bộ Công Thương Tài chính đã quyết định giảm nhẹ giá xăng dầu từ 15 h ngày hôm nay, 11 tháng 9.
Giá xăng E5 giảm 143 đồng một lít, xuống còn 14.266 đồng một lít.
Xăng RON 953 giảm 130 đồng một lít xuống còn 14.984 đồng một lít.
Giá dầu diesel giảm 443 đồng một lít, xuống còn 11.518 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 532 đồng một lít xuống còn 9.593 đồng một lít.
Dầu ma rút giảm 240 đồng một kg xuống còn 10.943 đồng một kg.
Tại kỳ điều hành này, Liên Bộ không trích lập quỹ bình ổn giá đối với xăng E5 RON 92 và dầu ma rút.
Trích lập quỹ bình ổn giá đối với xăng RON 95 ở mức 100 đồng một lít, dầu diesel ở mức 400 đồng một lít và dầu hỏa ở mức 200 đồng một lít.